4 tuổi, mang em đi khắp các bệnh viện, bố mẹ em đều nhận được kết luận từ các bác sĩ cho biết hiện tượng liệt nửa người của em là do bẩm sinh.
Chân tay cứ teo dần, giọng nói méo, em gần như không thể làm gì nếu không có ai giúp.
Vậy mà giờ đây, em đã có thể tự mình di chuyển, tự mình làm những công việc cá nhân và chủ động trong việc học hành, thì chắc chắn đó không phải là một sự may mắn.
Đó là cả một quá trình cố gắng, nỗ lực của em và những người thân trong gia đình.
Sợ cháu là nó đi học xa nó vất vả mà cái xe lăn này đi nó có hạn thôi.
Sợ là đi xa vất vả quá thì thôi bảo là thôi con ạ.
Hay là con học hết cấp 3 xong rồi con nghỉ cũng được.
Xong rồi ở nhà thì anh nó dạy kèm thêm học máy vi tính cùng anh.
Nó bảo không mẹ ạ, con cố, con cứ phải đi học.
Ngày sau thì bố mẹ già đi thì con còn có cái nghề nghiệp để con làm, con nuôi thân con.
Đấy, cháu nó bảo như thế thì thôi mình cũng phấn khởi và động viên cho cháu.
Là con út trong gia đình có 8 anh chị em.
Chỉ mình Hanh là không may mắn bị dị tật từ nhỏ.
Năm 2015-2016, gia đình em vẫn thuộc hộ nghèo.
Tuổi mới có thể đi học, nhưng Hanh lại là một cậu bé ham học.
Không thể chạy nhảy, đi lại, sinh hoạt như người bình thường.
Nhưng Hanh quyết không để việc học thua bạn kém bè.
Tôi để ý là hầu hết các hoạt động của lớp của trường.
Em ấy đều tham gia rất là nhiệt tình và không thấy khoảng cách gì cả.
Và cảm phục hơn nữa là ngoài cái việc là bằng cái nỗ lực của mình thì em cũng được là đặc cách tốt nghiệp.
Nhưng mà em có cái mơ ước làm công nghệ thông tin, cho nên em vẫn tham gia kỳ thi này để có cái cơ hội.
Làm một cái nghề về công nghệ thông tin.
Em phải học vì chính tương lai của mình và phải học để đền đáp công lao của bố mẹ.
Không biết bao nhiêu lần Hanh phải giấu nước mắt khi nhìn bố vất vả.
Nước mắt của ông Kiểm cũng nhiều lần mặn chát vì thương và lo cho đứa con kém may mắn của mình.
Bởi vậy, ông đã tìm mọi cách để giúp con hòa nhập với các bạn.
Dù là phải xây riêng một lối đi dành cho xe lăn mỗi khi em đến trường. Tôi không biết nói.

Sau kỳ thi, Hành trở về với đời thường, phụ giúp bố mẹ công việc làm bánh nếp.
Công việc đã giúp bố mẹ nuôi 8 anh chị em ăn học nên người.
Mong ước lớn nhất của Hanh là có kết quả tốt trong kỳ xét tuyển đại học.
Ước mơ của cậu học sinh này là thi đỗ vào ngành công nghệ thông tin của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Để tương lai sẽ trở thành một lập trình viên.
em thích em cũng thích máy tính và cũng được cũng muốn làm ra những phần mềm phần sản phẩm về thông tin như là máy móc
giúp đỡ cho những người gặp cùng hoàn cảnh của em giúp đỡ những người khác được tiếp cận thêm về công nghệ đời mới
và để viết tiếp câu chuyện cổ tích giữa đời thường luôn có hình ảnh của người bố
người đã xây cho em một bệ phóng vững chắc để từ đó em sẽ tự tin đi bằng chính đôi chân của mình